Thực hiện kế hoạch phục vụ Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán năm 2020, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ tập trung mạnh cho công tác điều tra, xử lý để hạn chế ùn tắc giao thông tại 7 điểm nóng thường xảy ra ùn tắc trong các dịp Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 7 điểm nóng ùn tắc giao thông trong dịp lễ Tết, gồm quốc lộ 13 đoạn từ bến xe miền Đông đến Phạm Văn Đồng, đường Trường Sơn vào sân bay Tân Sơn Nhất, đường Trường Chinh đoạn từ Âu Cơ đến Tân Kỳ Tân Quý, giao lộ Cộng Hòa Hoàng Hoa Thám, vòng xoay An Lạc đến cầu Bình Điền, quận Bình Tân, huyện Bình Chánh, giao lộ Hà Nội về cảng Cát Lái, khu vực ngã tư Hàng Xanh.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đang xây dựng phương án lộ trình thay thế, đồng thời tăng cường lực lượng thanh tra giao thông, bảo đảm công tác phối hợp với cảnh sát giao thông, chủ động xử lý tránh để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông tại các điểm nóng trong hai dịp Tết Dương lịch, Tết âm lịch 2000.